Chiều ngày 3 tháng 10 tại Phủ Chủ tịch, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tiếp đoàn đại biểu người có công với cách mạng tỉnh Trà Vinh.
Trò chuyện với các đại biểu, Phó Chủ tịch nước đánh giá cao những thành tiệu trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Trà Vinh những năm qua.
Phó Chủ tịch nước đề nghị tỉnh Trà Vinh tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức, trách nhiệm của các cấp, ngành và nhân dân.
Trong triển khai thực hiện chế độ chính sách đối với người có công, người tham gia kháng chiến.
Đảm bảo người có công được hưởng thụ đầy đủ kịp thời chính sách ưu đãi, có đời sống cao hơn mức trung bình của người dân địa phương.
Bên cạnh đó, tỉnh cần thường xuyên kiểm tra đôn đốc việc tổ chức thực hiện chính sách ưu đãi đối với người có công với cách mạng ở cơ sở.
Qua đó có những biện pháp xử lý, giải quyết kịp thời những sai sót để đạt kết quả ngày càng tốt hơn.